Hôm nay là đúng ngày 23 tháng 12 âm lịch, ngày Tết ông Công ông Táo theo phong tục cổ truyền.
Sau lễ cúng, nhiều người dân Hà Nội đều đến sông Hồ để thả cá chép và đồ thờ cúng.
Với sự vào cuộc của nhiều hội đoàn thể, đặc biệt hoạt động của nhiều nhóm câu lạc bộ trẻ.
Ý thức bảo vệ môi trường của nhiều người đã được nâng lên rõ rệt.
Hướng dẫn người dân thả cá đúng cách, có thể tự tay thả cá hoặc gửi tình nguyện viên thả giúp.
Vừa tiễn ông Táo về trời, vừa bảo vệ môi trường.
Cá chép được chuyển từ túi ni lông hoặc hộp nhựa vào thùng, rồi bằng hệ thống dây dòng dọc thả xuống lòng sông.
Đã không còn cảnh cả túi cá chép bay thẳng xuống sông.
Mà thay vào đó, nhiều người tin tưởng, vui vẻ trao cá cho tình nguyện viên thả hộ.
hành động như thế này rất là bổ ích và mình nghĩ là không phải chỉ mình mà mọi người nên hưởng ứng cái hành động này
Thì rất là bổ ích và mình nghĩ là không phải riêng mình mà mọi người nên hưởng ứng cái hành động này.
Và dành cho các bạn ấy những cái tình cảm và những cái hưởng ứng rất là sâu sắc.
Cùng với những túi cá chép, tro và đồ lễ cũng được các bạn trẻ giúp người dân thả xuống sông đúng cách.
Dưới chân cầu Long Biên, nhóm tình nguyện viên dọn dẹp, thu gom rác, túi ni lông, hạn chế thấp nhất rác thải xả ra sông Hồng.
Dù công việc bộn bề, nhưng việc người dân thay đổi ý thức là niềm vui lớn nhất của nhóm.
Qua nhiều năm người dân cũng hiểu và giúp đỡ chúng em, thay vì là chúng em phải đi xin.
Thì bây giờ họ chủ động đến tìm chúng em nhiều hơn, cảm thấy rất là vui ạ.
Còn đây là video clip của nhóm Keep Hà Nội Clean kêu gọi cộng đồng thả cá đừng thả túi ni lông.
Bị ngày ông Công ông Táo này thì xin quý vị đồng bào Phật tử chúng ta thả cá, xin đừng thả túi ni lông vớt xuống hồ.
Ông Táo không thích cưỡi túi ni lông. Ông Táo chỉ thích cưỡi cá chép thôi.
Những hành động kiên trì thiết thực của các nhóm bạn trẻ tại thủ đô đã và đang góp phần làm thay đổi thói quen.
Của người dân trong dịp Tết Ông Công Ông Táo. Thả cá không thả túi ni lông đã không chỉ còn là khẩu hiệu.
Thấy là dùng cái ca nhựa nó sẽ tiện lợi hơn và sẽ giữ môi trường cho tất cả mọi người.
Và cũng qua đây thì cũng mong muốn là mọi người cũng nên tập sử dụng mang ca nhựa đi để giữ môi trường sạch sẽ cho chúng ta.
Tuy không tránh khỏi một bộ phận nhỏ người dân vẫn còn kém ý thức, gây ô nhiễm môi trường.
Nhưng ngày cúng ông Công ông Táo đang khép lại bằng những hình ảnh đẹp về ý thức sử dụng túi ni lông và hoạt động tình nguyện của các.